Trong vùng Đông Nam Bộ, tỉnh Bình Dương là một trong những địa phương ghi nhận có nhiều dấu tích chiến tranh, trong đó có nhà tù Phú Lợi.
Men theo một đoạn ngắn tuyến đường 1 tháng 12 thuộc thành phố Thủ Dầu Một, cổng khu di tích nhà tù Phú Lợi nằm im lìm dưới những tàn cây xanh mát.
Nhà tù Phú Lợi do Mỹ Diệm xây dựng năm 1957 để giam cầm các cán bộ, chiến sĩ và người yêu nước trên mọi miền Tổ quốc.
Nhà tù có diện tích khoảng hơn 77.000 m2, là một trong những nhà tù lớn nhất ở khu vực Đông Nam Bộ.
Kiến trúc của nhà tù gồm nhiều khu hành chính, khu gia đình binh sĩ và khu giam giữ gồm 3 trại với 9 phòng giam.
Được đánh dấu theo thứ tự ABCD, ngăn cách nhau bằng bức tường kẽm gai dày đặc.
Bao quanh ba trại giam là hai bức tường cao với kẽm gai và hệ thống bảo vệ kiên cố, hoàn toàn cách biệt với bên ngoài.
Để lưu giữ giá trị di tích thì trong khuôn viên của nhà tù Phú Lợi, nhiều hạng mục đã được sửa chữa và phục dựng.
Đó là những nhà tù như thế này, với hình tượng người tù nhân bị giam cầm và tra tấn rất là hà khắc.
Ở đây. Lúc đầu, nơi đây chỉ là trại giam với số tù nhân khoảng 100 nam và 4 nữ.
Đến năm 1957 đã tăng lên 3.000 người. Đến cuối năm 1958 là khoảng 6.000 người, trong đó có 1.000 tù nhân nữ.
Khi đến tham quan nhà tù Phú Lợi, du khách được khám phá từng khu trại giam để có thể tận mắt chứng kiến tội ác của đế quốc thực dân.
Ngay giữa trung tâm khu di tích là bức tượng bằng đồng cao 3,5 m của cố tác giả điêu khắc Diệp.
Minh Châu, thể hiện sự đau thương trong ngày xảy ra vụ đầu độc tù nhân, nêu cao tinh thần đấu tranh bất khuất của tù nhân Phú Lợi năm xưa.
Với giá trị lịch sử to lớn của nhà tù Phú Lợi, thì tỉnh Bình Dương đang xây dựng những đề án để kêu gọi các nguồn lực đầu tư.
Xã hội hóa nhằm nâng cao chất lượng các dịch vụ, thu hút du khách để đưa di tích trở thành một điểm du lịch về nguồn hấp dẫn.
Trong hành trình văn hóa tại tỉnh Bình Dương.
Ngày 10 tháng 7 năm 1980, Bộ Văn hóa Thông tin, nay là Bộ Thể thao Văn hóa và Du lịch đã ban hành quyết định số 92.
Công nhận nhà tù Phú Lợi là di tích lịch sử cấp quốc gia.
Hàng năm, di tích tiếp đón nhiều lượt du khách trong và ngoài nước đến tham quan, tìm hiểu về lịch sử đấu tranh cách mạng của dân tộc.
Nhà tù Phú Lợi hiện là nơi giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ hôm nay.
Và mai sau, thông qua các hoạt động cụ thể như kết nạp đoàn viên mới, hướng đạo, một địa chỉ không thể thiếu trong hành trình về nguồn nhiều ý nghĩa.